Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai cho biết đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam 4 đối tượng.
Gồm Phạm Trí Hiền, Nguyễn Đình Thường, Trương Hoàng Tuấn và Nguyễn Đức Thắng cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 15 tháng 8, khi đang đi trên đường sông Thao Ngô Quyền ở xã Bào Hàm 2, huyện Thống Nhất.
Anh Ngô Xuân Tuyến, chú tại tỉnh Đồng Nai đã bị các đối tượng lạ mặt đe dọa, ép xe và buộc anh Tiến.
Phải đưa 50 đô la Mỹ và hơn 1 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được thông tin, vào cuộc điều tra, công an huyện Thống Nhất tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ được nhóm đối tượng trên để xử lý.